Nước lan tỏa ngày càng sâu rộng giá trị nhân đạo trong đời sống xã hội. Thưa quý vị, phát biểu trong lễ tuyên dương nhà giáo trẻ tiêu biểu cấp Trung ương lần thứ hai năm 2020 do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức tối nay tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã biểu dương những thành tích xuất sắc của các nhà giáo trẻ được vinh danh ngày hôm nay và sự nỗ lực của tất cả các thầy cô giáo đang công tác trên mọi miền Tổ quốc.
Những năm qua, Đảng, Nhà nước và Chính phủ luôn quan tâm đến sự nghiệp giáo dục, coi giáo dục là quốc sách hàng đầu.
Thời gian tới, yêu cầu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cùng các bộ ngành liên quan phối hợp chặt chẽ hơn nữa để tham mưu những chính sách.
Nhằm chăm lo cho đời sống của các nhà giáo, bởi đó là nghề cao quý trong những nghề cao quý.
Chương trình tuyên dương nhà giáo trẻ tiêu biểu là giải thưởng dành cho các nhà giáo dưới 35 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Giáo viên đến từ 43 tỉnh thành phố được lựa chọn để vinh danh trong dịp này.
Họ là những thầy cô giáo có thành tích xuất sắc trong chuyên môn, đạo đức và có nhiều sáng kiến trong lĩnh vực đang công tác.
Thưa quý vị, trong chiều nay tại thủ đô Hà Nội đã diễn ra phiên khai mạc hội nghị.
Bộ trưởng Năng lượng ASEAN lần thứ 38 và các hội nghị có liên quan.
Đây là lần đầu tiên Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng ASEAN thường niên được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Với sự tham gia của các bộ trưởng trưởng đoàn năng lượng 10 nước thành viên.
Ban thư ký ASEAN, Trung tâm Năng lượng ASEAN và các tổ chức.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đặng Hoàng An chủ trì hội nghị.
Với vai trò là Chủ tịch ASEAN năm 2020, Việt Nam đặt ra 6 mục tiêu về năng lượng trong thời gian tới.
Bao gồm thảo luận thông qua kế hoạch hành động.
Asean về hợp tác năng lượng giai đoạn 2 2021 đến 2025.
Thảo luận thông qua ấn phẩm triển vọng năng lượng ASEAN lần thứ sáu.
Thảo luận thông qua mục tiêu tỷ trọng năng lượng tái tạo trong cơ cấu năng lượng khu vực ASEAN.
Đề xuất các biện pháp kế hoạch để đẩy mạnh hợp tác về tiết kiệm và hiệu quả năng lượng.
Đề xuất các biện pháp, kế hoạch cụ thể để xây dựng nguồn nhân lực về quản lý tài chính và công nghệ năng lượng.
Đưa ra các định hướng, hướng dẫn để tăng cường hiệu quả hoạt động của các tổ công tác.
Nhóm làm việc về các nội dung chuyên ngành trong hợp tác năng lượng ASEAN.
Trên tinh thần của một cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Cùng với sự hỗ trợ của các đối tác nước ngoài và các tổ chức quốc tế.
Các bộ trưởng, trưởng đoàn tin tưởng các cam kết về phát triển năng lượng ASEAN.
Và quá trình chuyển dịch năng lượng chắc chắn sẽ được thực hiện một cách hiệu quả.
Hướng tới mục tiêu xây dựng ngành năng lượng ASEAN bền vững và thân thiện với môi trường.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng Năng lượng ASEAN lần thứ 38.
Chiều nay, Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng ASEAN IEA lần thứ 6 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Cơ quan năng lượng quốc tế IEA đã góp phần quan trọng trong việc hỗ trợ các nước thành viên ASEAN.
Trước những thách thức về năng lượng, hỗ trợ về các loại nhiên liệu, công nghệ.
Các nghiên cứu để tích hợp năng lượng tái tạo vào hệ thống điện.
Sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả, xây dựng năng lực thu thập dữ liệu.
Thống kê năng lượng cho các quốc gia thành viên ASEAN.
Cùng với đó là những đề xuất điều chỉnh chính sách giúp các quốc gia ASEAN phát triển ngành năng lượng.
Theo hướng hội nhập quốc tế.
Theo Cơ quan Năng lượng Quốc tế, năm nay, nhu cầu năng lượng toàn cầu có thể giảm đến 5%.
Bộ trưởng, trưởng đoàn các nước đã trao đổi và thảo luận để tiếp tục thực hiện nội dung.
Của chương trình hợp tác 3 năm 2019-2021 giữa IEA và ASEAN.
Nhằm góp phần đạt được mục tiêu vì một ASEAN hòa bình, thịnh vượng và bền vững.
Trong khuôn khổ các hoạt động Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng ASEAN năm 2020.
Lễ trao giải thưởng năng lượng ASEAN 2020 cũng được tổ chức vào tối ngày 19 tháng 11.
Đây là sự kiện thường niên được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2000 với mục tiêu tăng cường nhận thức.
Và thúc đẩy sự tham gia nhiều hơn của khối tư nhân vào lĩnh vực năng lượng khu vực ASEAN.
Lễ trao giải nhằm tôn vinh các doanh nghiệp, tổ chức và cá nhân.
Tiêu biểu có những đóng góp cống hiến xuất sắc cho sự phát triển ngành năng lượng ASEAN.
trong giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Thưa quý vị, trong chiều nay, Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo thường kỳ.
Dưới sự chủ trì của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Các vấn đề về Biển Đông hay quan hệ của Việt Nam và Campuchia đã được đề cập trong buổi họp báo.
Liên quan tới mối quan hệ của Việt Nam và Campuchia vào thời điểm hiện tại.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Những cái thành quả quan trọng trong hợp tác giữa hai nước thì được thể hiện cụ thể trên rất nhiều lĩnh vực.
Hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư tiếp tục được duy trì.
Năm 2018 và 2019 thì hai nước đã ký 21 văn kiện hợp tác.
Trong đó có Hiệp ước bổ sung Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia năm 1985.
Và hiệp ước bổ sung năm 2015, Nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền.
Ghi nhận thành quả công tác phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền.
Cho đến nay được khoảng 84.
Và tiến hành bàn giao bộ bản đồ địa hình biên giới đất liền Việt Nam Campuchia vào tháng 8 năm 2020 vừa qua.
Đối với vấn đề Biển Đông được đề cập tại Hội nghị cấp cao Đông Á lần thứ 15 vừa qua.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Tại các hội nghị cấp cao ASEAN và cấp cao Đông Á lần thứ 15.
Thì đại diện nhiều nước đã bày tỏ quan ngại về tình hình Biển Đông.
Và khẳng định sự cần thiết duy trì hòa bình bền vững, ổn định, lâu dài trên vùng biển quan trọng của khu vực này.
Để đạt được mục tiêu đó thì cũng cần phải đề cao tinh thần trách nhiệm.
Đặc biệt là tránh các hành động có thể làm gia tăng căng thẳng, phức tạp thêm tình hình, không quân sự hóa.
Các nước thì cũng cho rằng cần đề cao luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982, khuôn khổ pháp lý cho mọi hoạt động trên biển.
Giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Các nước cũng kêu gọi ASEAN và Trung Quốc đẩy mạnh thực hiện đầy đủ tuyên bố về ứng xử các bên ở Biển Đông DOC.
Và nỗ lực nối lại đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu lực, hiệu quả.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới. Thưa quý vị, so với Đại hội 12, dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã bổ sung và nhấn mạnh dựa vào nhân dân để xây dựng Đảng, lấy kết quả công việc, sự hài lòng và tín